Các đối tượng cầm đầu lại là những người cầm tài khoản admin của các website.
Nên bọn chúng có thể đánh sập bất cứ lúc nào rồi cao chạy xa bay.
Cơ quan chức năng khẳng định.
Những người tham gia vào sàn giao dịch forex rất nguy hiểm.
Bởi đây là hoạt động rất rủi ro cho nhà đầu tư.
Là con đường không chính thống khi chưa có sự cho phép của nhà nước.
Cái đó là cái bẫy của những cái sàn đó.
Là lúc đầu thì họ cho những người đó thắng.
Chia lời cho những người đó.
Để những người đó tiếp tục.
Để khi nào những người đó tiếp tục với một cái số tiền lớn hơn.
Vào một cái cộng đồng lớn hơn.
Thì có thể lúc đó nếu mà là những cái sàn mà lừa đảo.
Họ sẽ giật cái tiền đó và họ trốn chạy.
Mọi hình thức tổ chức kinh doanh.
sản giao dịch forex
Sàn ngoại hối, tiền ảo.
Forex là vi phạm pháp luật.
Các hành vi quảng cáo.
Mời chào tham gia các sản giao dịch.
Giống với các thủ đoạn lừa đảo kinh doanh đa cấp.
Những cá nhân tham gia đầu tư.
Vào sàn giao dịch forex.
Đang tiếp tay cho các hoạt động vi phạm pháp luật.
Sẽ bị xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Nếu những nhà đầu tư không đủ tỉnh táo.
Thì sẽ tiếp tục là miếng mồi ngon.
Cho các đối tượng lừa đảo.
Kịch bản cũ sẽ lặp lại.
Những câu chuyện buồn.
Lại vẫn tiếp tục.